Ông của họ. Nếu như trước kia, chúng ta háo hức chờ đợi đủ tuổi để được rời khỏi vòng kiểm soát của cha mẹ, để được tự mình quyết định một số việc, thậm chí là được nổi loạn theo kiểu thử hút thuốc, thử uống rượu, có một chiếc xe của riêng mình hay đi du lịch đâu đó thật xa, That includes these embedded videos, that they have the quizzes to test their knowledge. There's all these things that make the experience at least a little more similar to what they're so used to doing on their thì ở thế hệ iGen, những điều đó dường như không quan trọng.
Đơn giản là họ chẳng có nhu cầu gì nhiều trong cuộc sống thực. Ở đâu có sóng điện thoại, ở đó có những bạn trẻ sống cuộc đời của mình trên smartphone. Chúng ta hãy theo chân phóng viên.

chúng ta hãy theo chân phóng viên của công ty phát thanh và truyền hình
Quốc gia, các cơ quan chức năng đang phải nỗ lực hạn chế tai nạn trên đường phố do người đi đường vừa đi vừa sử dụng điện thoại.
Hàn Quốc có tỷ lệ sử dụng điện thoại di động vào top đầu thế giới, với 94% dân số Hàn Quốc sử dụng, so với con số 77% ở Mỹ và 59% ở Nhật Bản.
Năm 2017, có hơn 1.600 người đi bộ thiệt mạng, chủ yếu là do sử dụng điện thoại di động trên đường đi và thiếu quan sát, chiếm 40% tổng số các vụ tai nạn giao thông ở Hàn Quốc.
Mới đây, Viện Kỹ thuật Xây dựng Dân dụng và Công nghệ Hàn Quốc đã phát triển hệ thống đèn cảnh báo nguy hiểm có tên là Smombies, được kết hợp từ smartphone Zombie.
Hệ thống được lắp đặt ở tất cả các ngã tư, có đèn nhấp nháy và âm thanh phát tín hiệu cảnh báo nguy hiểm vào điện thoại của người đi bộ.
Các lái xe cũng được hệ thống này cảnh báo thông qua các đường ngang dành cho người đi bộ phát sáng đa chiều. Hệ thống cảnh báo này sẽ được lắp đặt trên khắp cả nước trong thời gian tới.
Nhìn từ góc độ tâm lý xã hội thì căn bệnh nghiện internet trong giới trẻ dẫn đến những hệ quả là có một bộ phận không nhỏ mắc chứng tự thu mình trong vỏ ốc.
Có một nghịch lý là nếu điện thoại thông minh là kết quả của sự sáng tạo và đổi mới không ngừng, thì khi thiết bị này được đặt vào tay con trẻ.
Nó sẽ khiến cho quá trình trưởng thành của đứa trẻ chậm hơn rất nhiều và làm cho chúng cực kỳ kém hạnh phúc, thậm chí là thấy mình cô đơn và vô dụng.
Từ đó, chúng sẽ có ý nghĩ rằng chỉ có tìm đến cái chết chúng mới cảm thấy an toàn.
Những người mất 6 đến 9 tiếng một tuần cho mạng xã hội tăng 47% nguy cơ cảm thấy không hạnh phúc so với bạn bè có thời gian dùng mạng xã hội ít hơn.
Giáo sư Tingers cũng lấy dẫn chứng từ Hàn Quốc với tỷ lệ 16%, tương đương với trên 140.000.

giáo sư tringers cũng lấy dẫn chứng từ hàn quốc với tỷ lệ mười sáu tương đương với trên một trăm bốn mươi